Chính phủ vừa ban hành Nghị định 22/2020 sửa đổi bổ sung một số điều của Nghị định 139/2016 về lệ phí môn bài.
Với nhiều quy định sửa đổi để hỗ trợ doanh nghiệp khởi sự kinh doanh nhanh chóng và dễ dàng hơn.
Nghị định số 22/2020 mới được chính phủ ban hành quy định miễn lệ phí môn bài trong năm đầu đối với ba đối tượng.
Gồm tổ chức thành lập mới, hộ gia đình, cá nhân, nhóm cá nhân lần đầu ra hoạt động sản xuất, kinh doanh.
Trong năm đầu thành lập, tổ chức hộ gia đình, cá nhân, nhóm cá nhân thành lập chi nhánh văn phòng đại diện, địa điểm kinh doanh.
Thì chi nhánh văn phòng đại diện, địa điểm kinh doanh cũng được miễn lệ phí môn bài.
Ngoài ra, cơ quan thuế thực hiện lệ phí môn bài đối với hợp tác xã nông nghiệp.